Trần Văn Khe, Nguyễn Anh Ngọc và Đào Việt Long, ba đối tượng tham gia vào vụ chặn xe, hành hung lái xe khách trên đường tại Quảng Ninh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh khởi tố với tội danh gây rối trật tự công cộng.
Ngày 3 tháng 8, lái xe Bùi Hữu Tới trú tại tỉnh Thái Bình có đơn phản ánh về việc bị một nhóm đối tượng chặn xe hành hung khi đang di chuyển trên đường.
Công an thành phố Hạ Long đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh tiến hành xác minh và triệu tập số đứng người có liên quan về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng thừa nhận là nhóm phụ xe của xe khác đã chặn tấn công lái xe nói trên tại chân cầu Bãi Cháy, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Hành vi này được các đối tượng thực hiện nhiều lần.